Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định tháng 10 năm 2013, Lê Thị Thơm đã mượn chứng minh nhân dân của hai người khác làm thủ tục kê khai đăng ký thành lập công ty An Quyên.
Thực tế là công ty An Quyên không có hoạt động sản xuất kinh doanh gì như giấy đăng ký đã cấp, không hề có cơ sở vật chất, nhân viên, nhà xưởng.
Lê Thị Thơm là người điều hành và thực hiện mọi công việc.
Từ tháng 10 năm 2013 đến tháng 1 năm 2015, Lê Thị Thơm đã đăng ký đặt in 11 quyển hóa đơn giá trị gia tăng bán hàng đầu ra cho công ty An Quyên.
Và đã bán 485 tờ hóa đơn cho nhiều công ty doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Lê Thị Thơm khai nhận đã bán hóa đơn đầu ra cho rất nhiều cá nhân, công ty, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên với tổng số tiền trước thuế là hơn 25,4 tỷ đồng.
Với mức phí 6% giá trị tiền hàng trước thuế mà khách mua muốn ghi trên từng tờ hóa đơn thì Thơm đã thu về hơn 1,5 tỷ đồng.
Về việc mua hóa đơn đầu vào cho công ty An Quyên để phù hợp với số hóa đơn đầu ra đã bán được, Thơm khai mua của một người tên Ly ở Hà Nội nhưng không biết rõ là ai.
Chỉ giao dịch qua điện thoại và giao nhận qua xe khách Hà Nội Thái Nguyên, không gặp mặt trực tiếp.
Tổng cộng Thơm mua của Ly 82 hóa đơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thị Thơm về hành vi mua bán hóa đơn trái phép.